Trong những năm trở lại đây, mặc dù trên địa bàn tỉnh Quảng Trị chưa xảy ra vụ tai nạn giao thông đường thủy nghiêm trọng nào.
Thế nhưng, có một bến đò ngang tại thôn Câu Nhi, xã Hải Tân, huyện Hải Lăng, hoạt động nhiều năm nay.
Đã và đang là nguy cơ tiềm ẩn của tai nạn giao thông cho người dân mỗi lần đi qua sông Âu Lâu.
Bà Hoàng Thị Ba ở xã Hải Trường, huyện Hải Lăng, tỉnh Quảng Trị làm nghề buôn bán nhôm nhựa.
Bình quân một tháng bà Ba phải qua khúc sông Âu Lâu bằng chiếc thuyền nhỏ này từ 20 đến 25 lần để buôn bán.
Buổi trưa mà chỗ học sinh hỏi ông đi, tôi về mẹ cháu ngồi xuống yên mà ngõ bộ nguy hiểm. Nếu như con tôi mà ở bên xóm Thân Hòa đi mà qua đây học là tôi không dám cho qua. Về mùa mưa thì tôi không dám cho, không thì tôi đem qua cơm gạo cho qua bên đi gửi. Chứ còn chỗ cái kết ni là quá thảm. Xóm Thượng Hòa, thôn Câu Nhị, xã Hải Tân, huyện Hải Lăng có 65 hộ dân với khoảng 300 nhân.
Khẩu, trong đó có gần 50 em là học sinh tiểu học và trung học cơ sở, thường xuyên phải đến trường qua bến đò eo này.
Mặc dù được trang bị phao cứu sinh và áo phao, thế nhưng với nhiều lý do mà các vật dụng này người dân không hề dùng. Nói cội ra mau qua về gần rồi cội ra mệt thôi đừng được, đừng mang này. Đò chèo thì hắn đảm bảo về kỹ thuật và phương.
Tiện cho thành thử như là khi đưa bà con sang sông thì nhiều khi là có sự cố ngoài ý muốn mình cũng không lường trước được. Trong thời gian tới thì với chức năng nhiệm vụ của mình thì lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Trị kiến nghị đề xuất với cấp trên cho xây dựng cầu mới để phục vụ việc đi lại bà con thuận lợi, đảm bảo an toàn.
Mặc dù các lực lượng chức năng thường xuyên tuyên truyền vận động người dân khi đi qua đò phải tuân thủ luật lệ giao thông, nhưng xem ra đây chỉ là những giải pháp tạm thời.
Việc xây dựng một cây cầu mới để đảm bảo an toàn cho người dân khi qua sông thiết nghĩ là việc.